Trong chiều nay tại thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng diễn ra hội nghị đối thoại giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Với các doanh nghiệp trên địa bàn lần thứ hai năm hai nghìn hai mươi.
Hơn 130 nhà đầu tư, doanh nghiệp đã tham dự và đối thoại trực tiếp với lãnh đạo địa phương.
Tại hội nghị, đại diện các nhà đầu tư doanh nghiệp đưa ra những kiến nghị về những vấn đề đang gây trở ngại.
Trong sản xuất kinh doanh để cùng nhau tháo gỡ, như các cơ quan nhà nước cần sớm cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Trung ương.
Để doanh nghiệp sớm được tiếp cận thụ hưởng chủ trương hỗ trợ của nhà nước.
Cần cải thiện hiệu quả hơn nữa các thủ tục hành chính công, cung cấp thông tin về chi phí thực hiện thủ tục hành chính của doanh nghiệp.
Hỗ trợ giới thiệu trong hợp tác kinh doanh, tham gia chương trình xúc tiến thương mại, quảng bá thương hiệu.
Trước đó, tại hội nghị đối thoại lần thứ nhất năm 2016, các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng đã tiếp nhận 36 ý kiến của các doanh nghiệp.
Và đã giải quyết được 32 ý kiến.
Thời gian qua, tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện nhiều giải pháp để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.
Đầu năm 2017, đường dây nóng 0633969798 của tỉnh Lâm Đồng chính thức hoạt động 24 trên 7.
Để tiếp nhận và giải quyết kiến nghị của doanh nghiệp trong thời gian sớm nhất.